Tỉnh ủy Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng núi Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020. Đến tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đánh giá cao các kết quả đã đạt được sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị tại tỉnh Bắc Kạn.
Đồng chí chỉ đạo và nêu một số định hướng để tỉnh Bắc Kạn phát triển trong thời gian tới, trong đó nhấn mạnh nông nghiệp là mặt trận hàng đầu.
Tỉnh Bắc Kạn cần chuyển sang sản xuất hàng hóa với cách thức mới, phát triển các hợp tác xã, khuyến khích doanh nghiệp thu hút đầu tư, tăng cường khai thác tiềm năng phát triển du lịch, thân thiện môi trường, bảo vệ sinh thái, quan tâm nhiều hơn nữa đến việc bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc, bảo đảm tốt công tác quốc phòng, an ninh địa phương.